Sáng ngày 31 tháng 3, trong quá trình kiểm tra, rà soát các cơ sở kinh doanh ăn uống, dịch vụ.
Nhằm tuyên truyền cũng như xử phạt để giăn đe các trường hợp không chấp hành mang khẩu trang nơi công cộng.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt đã phát hiện 12 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Đối với hành vi này, người vi phạm sẽ bị phạt 200 đồng một người.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 3, Công an phường 1 thành phố Đà Lạt cũng đã phát hiện và xử lý 10 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.